Ổn định an ninh trật tự. Thời điểm cuối năm 2015, đầu năm 2016, trên địa bàn thành phố Quy Nhơn liên tục xảy ra các vụ cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng. Đặc biệt, từ đầu năm 2016 đến nay, Công an Quy Nhơn đã khởi tố 6 vụ với hơn 70 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Đối tượng là những thanh thiếu niên mới lớn tụ tập ăn chơi rồi phát sinh mâu thuẫn, dẫn đến tụ tập đồng bọn hàng chục đối tượng tổ chức đánh nhau để trả thù.
Tính chất của nó hết sức là nguy hiểm, trắng trợn, đồng thời là hoạt động công khai, manh động, sử dụng hung khí nguy hiểm để tấn công, gây thiệt hại về sức khỏe, về trật tự công cộng.
Và cái loại đối tượng này, cái hành vi này thì giữa cái tội phạm về gây rối trật tự công cộng với gây thương tích cũng như là dễ dẫn đến cái việc mà xâm phạm đến tính mạng, nó chỉ cách nhau gang tấc.
Cái đặc điểm của cái nhóm mà hung khí đánh nhau á là thường là người ta.
Một trong những vụ việc nghiêm trọng xảy ra vào ngày 20 tháng 1 năm 2016. Chỉ vì cho rằng bị nhìn đều trong lúc ngồi trong quán nhậu, hai thanh niên đã mâu thuẫn rồi huy động hàng chục đối tượng dùng hung khí nguy hiểm truy đuổi đánh chém.